Thưa quý vị, ngày hôm nay thì có 396 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Giám đốc Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh hiện phụ trách bệnh viện hồi sức COVID-19 cho biết.
Có 106 bệnh nhân covid 19 được điều trị tại đơn vị này đang có diễn biến khả quan.
Trước đó thì họ đều được chuyển đến trong tình trạng suy hô hấp rất nặng.
Nguy kịch phải thở oxy dòng cao, đặt ecmo tim phổi nhân tạo.
Có 11 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Như Yên Bái, Quảng Trị, Tuyên Quang, Sơn La, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Dương, Phú Thọ, Quảng Ninh, Hòa Bình, Bắc Cạn.
Vào tối ngày hôm nay thì Bộ Y tế cho biết có 2.640 ca mắc, nâng tổng số mắc trong ngày lên là 4.795 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn có số mắc nhiều nhất với 3.322 ca.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé